Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay các tỉnh miền Bắc sẽ chịu tác động của hai hình thế gây mưa.
Đó là rìa phía bắc của rãnh mây rông và vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao.
Cả hai loại hình thế này thì đều gây mưa rào và rông rải rác cho các khu vực về chiều tối và đêm.
Thời gian còn lại trong ngày ở toàn Bắc Bộ vẫn là thời tiết nắng giáo cả ngày.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 31 đến 34 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Với các tỉnh thành miền Trung, sau những cơn mưa đêm, lúc này thì cả miền Trung trời đã dứt mưa.
Tạnh ráo, trời mát với mức nhiệt 24 đến 27 độ.
Trong ngày hôm nay, từ giờ đến khoảng 13 giờ chiều, miền Trung phổ biến trời có nắng gián đoạn.
Có nơi có mưa, nhiệt độ trên các khu vực giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ sau 13 giờ chiều, các nhiễu động từ ngoài biển vào sẽ gây mưa rào và dông.
Ở khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến.
Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Thời điểm mưa rông mạnh nhất tập trung vào khoảng 16 đến 21 giờ, trong đó vùng mưa lớn nhất là khu vực.
Các tỉnh thành phố từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi.
Với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, cục bộ có nơi mưa to trên 100 mm.
Nên ở các tỉnh này cần phải đề phòng với hiện tượng lũ quét và trượt lở đất.
Ở phía Nam, gió Tây Nam đầu mùa được nhận định vẫn gây những cơn mưa rông.
Ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong chiều và tối nay.
Trong đó ở khu vực Kon Tum và Gia Lai, cục bộ có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa cũng xuất hiện muộn sau 15 giờ chiều.
Từ giờ đến 15 giờ chiều thì ở Tây Nguyên và Nam Bộ trời tạnh ráo có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên từ 29 đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 33 đến 35 độ.
Trên biển ở khu vực Cà Mau, Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Chiều và tối nay có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông đến đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

đó là thời điểm đầu bây
trường triển điểm trên h mrt và hà tây đa hành